Hà Nội bắt đầu thực hiện theo công điện số 15 của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Về triển khai các biện pháp cấp bách phòng chống dịch covid mười chín.
Bắt đầu từ ngày hôm nay 19 tháng 7.
Tuy nhiên, theo ghi nhận của phóng viên thời sự thì rất nhiều người dân còn chưa biết về công điện này.
Vẫn mở hàng quán không thiết yếu, vẫn ra đường khi thật sự không cần thiết.
Còn chủ quan lơ là trong công tác phòng chống dịch.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự sau. Trên tuyến phố Lê Văn Lương, một số hàng quán không thiết yếu vẫn mở cửa hàng phục vụ.
trên tuyến phố lê văn lương một số hàng quán không thiết yếu vẫn mở cửa hàng phục vụ khách
Còn tại một số điểm trên địa bàn quận Thanh Xuân, nhiều người bán hàng rong vẫn tụ tập.
Khi được lực lượng chức năng nhắc nhở mới biết rằng hôm nay Hà Nội thực hiện.